Thông tin từ Chi cục Thủy lợi Long An cho biết, trên địa bàn vừa xảy ra một vụ sụt lún nghiêm trọng trên tuyến quốc lộ N2.
Vị trí sụt lún trên tuyến quốc lộ N2 kéo dài 266 m trên địa phận xã Thủy Tây, huyện Thạnh Hóa, tỉnh Long An.
Mặt đất khu vực sát bờ kênh xuất hiện vết nứt rộng khoảng 20 cm, nhiều chỗ sâu tới 80 cm, có nguy cơ sạt lở khẩn cấp bất cứ lúc nào.
Tại đây có 27 hộ dân, 6 trụ điện trung thế đang nằm trong khu vực nguy hiểm, trong đó có 6 hộ dân bị ảnh hưởng nghiêm trọng nhất.
Móng nhà đã bị gãy vỡ, tường nhà bị xé từng mảng và có thể sập bất cứ lúc nào.